Chiều nay ngày 28 tháng 5, trước khi thảo luận tổ, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Và dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo tờ trình của Chính phủ, qua tổng kết 20 năm thực hiện pháp lệnh về lực lượng dự bị động viên trên phạm vi cả nước đã bộc lộ nhiều hạn chế bất cập.
Dự án luật quy định đăng ký quân nhân dự bị, quy định giao chỉ tiêu xây dựng lực lượng dự bị động viên.
Quy định trách nhiệm sắp xếp quân nhân dự bị về tuyển chọn đào tạo sĩ quan dự bị.
Với dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, tờ trình của chính phủ khẳng định rõ.
Việc xây dựng dự án luật này là nhằm cụ thể hóa quy định của hiến pháp, bảo đảm tương thích, đồng bộ với pháp luật hiện hành.
Và phù hợp với các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Luật quy định về một số điểm mới cần lấy ý kiến như đối tượng được cấp hộ chiếu ngoại giao, hộ chiếu công vụ.
Các trường hợp tạm hoãn xuất cảnh để ngăn chặn dịch bệnh nguy hiểm lây lan truyền nhiễm.